Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến thủ đô Bình Nhưỡng.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Triều Tiên từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 2.
Theo lời mời của người đồng cấp nước chủ nhà Ri Yong Ho.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump đã xác nhận sẽ gặp gỡ thượng đỉnh lần thứ hai.
Với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tại thủ đô Hà Nội vào ngày 27 và 28 tháng 2 tới đây.
Chuyến thăm chính thức tới Triều Tiên của Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh được thực hiện khi trước đó.
Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Ri Yong Ho đã có chuyến thăm chính thức tới Hà Nội.
Tại cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh hoan nghênh những tiến triển tích cực hiện nay trên bán đảo Triều Tiên.
Nhấn mạnh lập trường nhất quán của Việt Nam là ủng hộ hòa bình, ổn định và hợp tác trên bán đảo Triều Tiên.
Phó Thủ tướng bày tỏ mong muốn các bên liên quan thúc đẩy đối thoại, tạo tiến triển thực chất nhằm thúc đẩy giải quyết các vấn đề phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Khẳng định Việt Nam sẵn sàng đóng góp thiết thực trong tiến trình đối thoại giữa Triều Tiên và các bên liên quan.
Ngay trong ngày làm việc đầu tiên của năm mới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có công điện đôn đốc thực hiện nhiệm vụ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn mười.
Trong đó chỉ đạo Bộ Ngoại giao thực hiện tốt các nhiệm vụ đối ngoại, hội nhập trong năm 2019.
Chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan tổ chức tốt cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai tại Hà Nội.